Quý vị thân mến, sau những ngày mưa nhiều thì ngày hôm nay Bắc Bộ sẽ ngớt mưa, trời nhiều mây se lạnh, nhiệt độ từ 24 đến 27 độ.
Mức nhiệt khá là lý tưởng để diện những bộ cánh đầu mùa đông và chắc hẳn đây là điều mà rất nhiều cô gái đang mong chờ phải không ạ?
Vâng, đúng rồi ạ. Và tương tự với Bắc Bộ thì Nam Bộ cũng sẽ giảm mưa, chỉ tập trung mưa vào chiều và tối và chủ yếu là ở Tây Nam Bộ.
Với mức nhiệt cao nhất sẽ ở ngưỡng tương đối nóng là từ 33 cho tới 34 độ C.
Đáng lưu ý nhất trong ngày hôm nay đó là mưa lớn tại khu vực Trung Bộ đến phía Bắc Tây Nguyên, mà trọng tâm là tại Hà Tĩnh cho đến Quảng Ngãi sẽ có mưa rất lớn trên diện rộng.
Mưa lớn khiến cho các sông tại Hà Tĩnh đến Bình Định, Kon Tum, Gia Lai lũ lên đến mức báo động 2 và có nơi báo động 3.
Cảnh báo nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi, ngập úng ở các vùng trũng thấp ven sông và đô thị.
Người dân ở những khu vực này thì cần chú ý theo dõi các bản tin thời tiết và thông báo tại địa phương mình để có phương án lao động cũng như là sản xuất phù hợp, đảm bảo an toàn về người và tài sản.
Vâng, đó là một vài lưu ý về tình hình thời tiết trong ngày hôm nay.
Bản nhiệt độ chi tiết cho các vùng sẽ được chúng tôi chuyển tới quý vị ở phần sau của chương trình.
Còn bây giờ sẽ là những thông tin cập nhật lúc 6 giờ sáng.
Vừa rồi là một số cập nhật trong sáng phương Nam.
Còn bây giờ Quang Huy xin mời quý vị đến với những thông tin thời tiết tại các vùng trên cả nước.